Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mặc dù từ chiều tối và đêm qua có sự tăng cường của khối không khí lạnh ở phía Bắc.
Tuy nhiên với cường độ yếu và di chuyển lệch sang phía đông.
Nên dự báo thời tiết khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai không có sự khác biệt nhiều.
Khi vẫn chỉ có mưa nhỏ với mức nhiệt dao động từ 18 đến 26 độ.
Nhận định sang các ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Khối không khí lạnh lại tiếp tục có khả năng được tăng cường yếu.
Nhưng cũng chỉ gây mưa nhỏ rải rác chứ không làm nền nhiệt giảm thêm.
Đáng lưu ý nhất chỉ là tình trạng sương mù xuất hiện vào đêm và sáng sớm.
Nên khi tham gia giao thông, quý vị và các bạn cần hết sức lưu ý đề phòng.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa nhỏ vài nơi với mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng là từ 23 đến 26 độ.
Đáng chú ý nhất cũng là tình trạng sương mù vào lúc đêm và sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ để đảm bảo an toàn nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Tại khu vực miền Trung, từ đêm qua, khối không khí lạnh cũng phần nào tác động đến thời tiết khu vực.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, gây mưa nhỏ rải rác và sương mù nhẹ vào lúc sáng sớm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến động.
Khi ngày đêm dao động từ 17 đến 25 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến là có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 26 đến 29 độ, ở phía Nam có nơi còn cao hơn.
Sang các ngày mùng 9 và ngày mùng 10, khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Có thể xuất hiện mưa và mưa rào rải rác.
Ở vùng cao Tây Nguyên tiếp tục mang kiểu thời tiết đặc trưng của những ngày mùa khô.
Với thời tiết hầu như là không mưa và có nắng kéo dài trong ngày.
Tại đây trời se lạnh về đêm và sáng, với nhiệt độ trong khoảng là từ 18 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây cũng tiếp tục duy trì kiểu thời tiết đặc trưng.
Của mùa khô phương Nam khi tạnh ráo ít mưa.
Ban ngày thì có nắng nhiều, cùng mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 23 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn đạt ngưỡng nắng nóng khi mức nhiệt cao nhất có thể vượt ngưỡng 35 độ.